Trưa 31 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Tính đến thời điểm này, thành phố có 216.314 trường hợp mắc covid mười chín phát hiện tại thành phố.
Trong đó có 215.869 trường hợp nhiễm trong cộng đồng, 445 trường hợp nhập cảnh.
Hiện đang điều trị 40.133 bệnh nhân, trong đó có 2.449 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy và 16 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 30 tháng 8, có 2.372 bệnh nhân xuất viện, tổng số xuất viện đến nay là 107.216 bệnh nhân.